Không có công việc ổn định lại nghiện chơi game, Hoàng Thanh Hùng trú tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã giả danh nhân viên ngân hàng đi tư vấn hỗ trợ làm thủ tục hồ sơ vay vốn để lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Hùng đã in khoảng 150 biển quảng cáo với nội dung hỗ trợ vay vốn ngân hàng rồi treo khắp các khu dân cư trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Kạn.
Khoảng tháng 5 năm nay, Hùng nhận được cuộc gọi từ một người dân ở Thanh Miện, Hải Dương nhờ hỗ trợ làm thủ tục vay vốn.
Sau đó Hùng đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ, phí thẩm định, thậm chí cả phí che đậy tài sản để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền hơn 8 tỷ đồng vào các tài khoản ngân hàng do Hùng cung cấp.
Toàn bộ số tiền được chuyển vào 10 tài khoản ngân hàng trong các game bài đổi thưởng và hai tài khoản ngân hàng rác mua trên mạng xã hội.
Ngoài mục đích nạp tiền để chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.